An Giang, Công an huyện Tịnh Biên vừa bắt giữ Ngô Thị Bích Xuyên, sinh năm 1994, trú tại huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang, bị truy nã về tội cố ý gây thương tích. Trước đó, bà Trần Thị Bích Thủy, mẹ của Xuyên, có mâu thuẫn với vợ chồng ông Lương Văn Tô và bà Trần Thị Hôi, trú tại thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên. Ngày 24 tháng 9 năm 2014, Xuyên rủ nhóm bạn gồm Tăng Văn Mến,
Lê Văn Sang và một thanh niên tên Khởi mang theo dao tự chế đến nhà ông Tô gây gổ.
Tại đây, Xuyên dùng mũ bảo hiểm tấn công bà Hôi, còn Mến lấy dao tự chế truy đuổi chém ông Tô nhiều nhát.
Sau đó cả nhóm trốn về thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Các đối tượng đã bị lực lượng công an huyện Tịnh Biên bắt giữ, còn Xuyên bỏ trốn khỏi địa phương.